Chính quyền Palestine đã lên tiếng yêu cầu Israel tuân thủ phán quyết của Tòa án Công lý Quốc tế.
Trong đó yêu cầu Israel phải thực hiện mọi biện pháp trong khả năng của mình để ngăn chặn các hành động diệt chủng tại dải Gaza.
Tuyên bố của phía Palestine đánh giá quyết định của Tòa án Công lý Quốc tế ICJ là quan trọng về mặt pháp lý, chính trị và nhân đạo.
Tạo điều kiện để người dân Palestine trở về nhà.
Palestine hoan nghênh quyết định của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Chuyển phán quyết của ICJ lên Hội đồng Bảo an.
Và yêu cầu chấm dứt tình trạng bạo lực cũng như mọi hành vi gây tổn hại đến người dân Palestine.
Trước đó vào ngày 26 tháng 1, ICJ đã đưa ra phán quyết yêu cầu Israel đảm bảo không vi phạm các nghĩa vụ trong công ước.
Đồng thời kêu gọi chính quyền Tel Aviv cải thiện tình hình nhân đạo tại giải đất ven biển này.
Trong diễn biến liên quan đến xung đột tại dải Gaza, phong trào Hamas ngày 30 tháng 1 đã từ chối thỏa thuận con tin do phía Qatar đề xuất.
Vì không bao gồm lệnh ngừng bắn vĩnh viễn.